Ở Đà Nẵng, khi đi qua những tuyến phố sẽ dễ dàng bắt gặp những tiệm cắt tóc lưu động không đồng trên vỉa hè hoặc công viên và ai cũng có thể được cắt tóc miễn phí mà không phải chờ đợi lâu. Điều này đã giúp nhiều người cảm thấy ấm tình hơn, nhất là những hoàn cảnh khó khăn.
Hơn 2 năm qua, không kể thời tiết nắng hay mưa, hàng tuần nhóm bạn trẻ Kili Barber Shop do anh Lê Thanh Hoàng làm trưởng nhóm đã tình nguyện tổ chức cắt tóc miễn phí cho cộng đồng ở những nơi công cộng, đặc biệt ưu tiên cho người cao tuổi, trẻ em và những hoàn cảnh khó khăn.

Mỗi người có những suy nghĩ và hành động khác nhau để giúp cho cuộc sống tốt đẹp hơn. Còn với những bạn trẻ này đều có chung một tâm niệm, khi nào cộng đồng còn cần, khi đó họ sẽ còn cắt tóc miễn phí.